Mất nước, ban quản lý tòa nhà sẽ thông báo trước 1 đến 2 ngày để người dân có sự chuẩn bị. Chứ thế này thì chúng tôi bị động quá. Mấy bữa nay nhà em toàn gọi đồ ăn ngoài về để ăn cho đỡ dọn rửa.
Em với chồng còn phải đem cả bàn chải đánh răng và cốc lên công ty để dành nước cho hai đứa con sử dụng.
Theo như chia sẻ của cư dân tại khu đô thị.
Công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà không báo trước về việc cắt nước.
Mà sau đó mới ra văn bản khiến người dân không kịp trở tay tích trữ nước cho sinh hoạt.
Trên các trang mạng xã hội, hình ảnh người dân ôm chậu, thau, chai, lọ.
Đứng xếp hàng vây quanh xe nước trước cửa trung cư được lan truyền rộng rãi.
Nhiều người phải xếp hàng thâu đêm để lấy nước.
Để có nước sạch sử dụng, người dân sống tại các tòa nhà phải tự đóng tiền mua với giá cao gấp nhiều lần.
Không có nước nên bắt ăn xong từ tối thứ bảy đến giờ chưa có nước rửa, đi vệ sinh cũng không có nước.
Cả nhà tôi đã phải di tản sang nhà ngoại để tắm rửa, giặt quần.
cả nhà tôi đã phải di tản sang nhà ngoại để tắm rửa giặt quần áo
Hai chiếc xô lớn luôn bật sẵn chế độ đợi nước trong nhà vệ sinh.
Nhưng hiện vẫn chưa thấy nước đâu.
Nhiều gia đình phải giữ lại nước đánh răng để tái sử dụng cho việc xả nước khi đi vệ sinh.
Đối với những gia đình có con nhỏ hoặc người ốm, việc không có nước sinh hoạt quả thật là cực hình.
Hàng ngày, họ phải tốn rất nhiều tiền mua nước đóng chai về sử dụng.
Nhưng nhu cầu quá cao đến nỗi nước đóng chai các siêu thị tạp hóa ở khu vực xung quanh.
Cũng đều phải cháy hàng.
Mấy ngày nay nhà tôi phải thay phiên nhau nghỉ làm.
Ở nhà đợi xe nước công cộng tới còn đem chai chậu xuống hứng.
Chứ không thì không có nước mà dùng.
Không dám tưởng tượng cảnh sống mà thiếu nước thế này thêm ngày nào nữa.
Quá bức xúc, chúng tôi cần lời giải thích của các cơ quan và các cấp chính quyền về vấn đề này.
Phí sinh hoạt thì vẫn phải đóng đều hàng năm, hàng tháng.
Vậy mà giờ nước không có để dùng.
Lý giải về việc này, công ty cổ phần nước sạch Thanh Hà cho biết.
Việc mất nước tại một số tòa nhà là do công ty đã ngừng cấp nguồn nước khai thác.
Từ trạm nước ngầm để nâng cấp, điều chỉnh công nghệ.
Quá trình nâng cấp và sửa chữa có thể sẽ mất khá nhiều thời gian.
Hiện tại, phía chủ đầu tư khu đô thị đang phối hợp làm việc với công ty Thanh Hà.
Và các bên liên quan để nhanh chóng đưa ra giải pháp xử lý vấn đề trên.
Về phía cư dân mạng, hầu hết mọi người đều bày tỏ sự đồng cảm với người dân sinh sống.
Tại khu vực, nhiều người đã lập quỹ kêu gọi ủng hộ tiền mua nước sạch đem tới.
Phát miễn phí cho những người sống tại các tòa nhà bị mất nước.
Thực sự thương các gia đình sống trong cảnh không có nước.
Mong bên quản lý tòa nhà sớm có biện pháp để khắc phục tình trạng này.
Rất nhiều mạnh thường quân đã tặng nước sạch cho cư dân tại đây.
Những lúc như thế này mới thấy tinh thần đoàn kết dân tộc bất khuất của người Việt Nam mạnh mẽ tới thế nào.
Cố lên các bạn.
Nếu được xin ý kiến ủng hộ, chúng tôi nhất định sẽ đồng ý chia sẻ nguồn nước sạch cho các bạn.
Điện, nước vốn là những nhu cầu thiết yếu phục vụ đời sống của người dân.
Quan điểm của quý vị như thế nào về hành động cắt nước đột xuất của công ty nước sạch?
Hãy chia sẻ suy nghĩ của quý vị cùng chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Để bảo vệ quyền lợi của hàng nghìn người dân.